Kính chào ngày mới quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, ngoại trừ Nam Bộ sẽ có mưa rông vào chiều tối.
Thì ngày hôm nay nắng nóng vẫn là thời tiết chủ đạo.
Và những người yêu mùa đông thì chắc hẳn đang khá sốt ruột.
Không biết là bao giờ những cơn gió lạnh mới xuất hiện phải không ạ?
Vâng, tin vui với quý vị là sẽ không phải chờ lâu nữa đâu ạ.
Theo dự báo thì khoảng chủ nhật này.
Không khí lạnh sẽ đến với Bắc Bộ và một phần của Trung Bộ.
Thậm chí là sẽ có hẳn hai đợt lạnh liên tiếp chị Chi ạ.
Tuy nhiên thì không vui cho những ai muốn tận hưởng bầu không khí mùa đông ở ngoài trời.
Đó là gió lạnh về thì sẽ kèm theo cả mưa nữa.
Chính vì vậy mà tranh thủ hôm nay và ngày mai vẫn còn nắng giáo.
Quý vị có thể giặt giũ dọn dẹp nhà cửa.
Hoặc là lên kế hoạch dã ngoại cho ngày thứ bảy trước khi gió mùa về.
Vâng, thời tiết đột ngột chuyển lạnh thì sẽ khiến cho những người cao tuổi.
Những người có bệnh lý nền, phổi dễ bị tổn thương.
Càng cần phải chú ý.
Và không cần phải chờ đến ngày gió về.
Thì quý vị hãy chăm sóc sức đề kháng của mình.
Ngay từ hôm nay bằng việc bổ sung đầy đủ vitamin và khoáng chất.